Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Chủ tịch Cơ quan Tình báo Nhà nước Bulgaria SIA Dragomir Dimitrov.
Nhân dịp sang thăm chính thức Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cảm ơn chính phủ và nhân dân Bungary đã hỗ trợ tạo điều kiện thuận lợi.
Cho cộng đồng người Việt Nam sinh sống và hòa nhập tốt xã hội sở tại.
Đánh giá cao kết quả cuộc hội đàm giữa ngài Dragomir Dimitrov với Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Chủ tịch nước vui mừng trước việc hai bên đã trao đổi và thống nhất được các biện pháp hết sức cụ thể, thiết thực.
Nhằm thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai nước trên lĩnh vực an ninh, tình báo vào chiều sâu.
Có hiệu quả thiết thực vì lợi ích của nhân dân hai nước Việt Nam và Bungary.
Gửi đến Chủ tịch nước lời chào của Tổng thống và các nhà lãnh đạo khác của Bungary.
Chủ tịch Cơ quan Tình báo Nhà nước Bungary nhấn mạnh, chuyến thăm vào tháng 6 năm 2015 của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Khi còn là Bộ trưởng Bộ Công an.
Cơ sở vững chắc để phát triển quan hệ hai nước.
Qua chuyến thăm, Cơ quan Tình báo Nhà nước Bungary và Bộ Công an Việt Nam đã xây dựng được chương trình hợp tác.
Tạo động lực để thúc đẩy sự hợp tác giữa hai nước trong những lĩnh vực khác.
Ngài Dragomir Dimitrov cũng cho rằng quan hệ hữu nghị giữa Bulgaria và Việt Nam.
Chính là cơ sở để hai nước cùng nhau giải quyết những thách thức đang nổi lên.